Thưa quý vị, trước đây, hai tiếng Việt Nam thường được thế giới biết đến, nhắc đến gắn với những cuộc chiến tranh.
Nhiều năm trở lại đây, Việt Nam được thế giới biết đến như một quốc gia năng động, giàu bản sắc văn hóa, là một điểm đến hấp dẫn, điểm đến cần phải khám phá.
Tập trung thu hút khách du lịch nước ngoài bằng chính văn hóa bản địa độc đáo, chúng ta còn mong muốn xuất khẩu văn hóa, đưa bản sắc Việt ra thế giới.
Mục tiêu đã rõ, cũng đã có nhiều nỗ lực, thế nhưng phải thừa nhận thực tế, cho đến nay thành quả thu được vẫn chỉ ở mức nhỏ giọt.
Tại sao phim ảnh, đồ ăn và lối sống của người Việt chưa tạo nên làn sóng toàn cầu? Và điều gì đang cản trở Việt Nam trong công cuộc xuất khẩu văn hóa ra thế giới?
ví dụ như chúng ta biết được rằng là từ trước đến giờ cái cách quản lý các tổ chức và khai thác cái giá trị văn hóa của chúng ta

mà chưa thực sự quan tâm nhiều đến nhu cầu của thị trường
thứ hai nữa là chúng ta cũng nhận thấy rằng là những cái vấn đề liên quan đến nhận thức của chúng ta
Và điều đó khiến cho chúng ta vô cùng lo ngại. Thế thì để có thể phản kháng được cái việc này thì một trong những các cái yếu tố là chúng ta phải nâng xuất khẩu văn hóa của chúng.
Ta lên. Khi mà chúng ta xuất khẩu văn hóa thì nó ở một cái khía cạnh nhất định nó cũng giống như là xuất khẩu hàng hóa thôi, là chúng ta phải có cạnh tranh. Thông qua cái cách đó thì chúng ta không chỉ là có được một cái thị phần các cái sản phẩm văn hóa ở trên thế giới đâu, mà chúng ta có thêm được cái sự tự tin đối với việc bảo vệ và phát huy những cái giá trị văn hóa bản sắc. Cái điều này là một cái yếu tố vô cùng quan trọng bên cạnh cái việc là chúng ta sẽ có được thêm những cái nguồn lực, chúng ta sẽ có được.
Thêm những cái lợi ích về kinh tế từ cái việc xuất khẩu các cái hàng hóa văn hóa. Nói đến xuất khẩu văn hóa thì chúng ta thường nghĩ đến những khía cạnh như là phim ảnh này, hay âm nhạc. Tuy nhiên thì nói về bức tranh văn hóa Việt Nam thì còn đa dạng hơn rất nhiều. Ông có thể đưa ra quan điểm về vấn đề này thưa ông? Cái kho tàng văn hóa của chúng ta vô cùng đa dạng và phong phú. Ở

Và từ đó tạo ra tác động lan tỏa sang các lĩnh vực kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội của từng quốc gia. Thưa ông, là rõ ràng như chúng ta đã phân tích thì bức tranh văn hóa Việt Nam thì có rất nhiều tiềm năng và màu sắc. Chúng ta cũng đã phân tích rằng chúng ta chưa thể khai thác được hết những tiềm năng này. Vậy xin ông cho biết là tồn tại là ở đâu và nguyên nhân là gì? Có những cái lý do mang tính lịch sử, ví dụ như chúng ta.

Mà còn đối với lại lĩnh vực kinh tế xã hội của đất nước nữa. Chúng ta theo đuổi chiến lược phát triển công nghiệp văn hóa từ năm 2016 đến nay và chúng ta mong muốn rằng là cái chiến lược này sẽ thúc đẩy cái sự phát triển của các ngành công nghiệp văn hóa, và từ đó thì chúng ta tạo ra được cái xu hướng, cái lợi thế cho phát triển các ngành công nghiệp văn hóa. Tuy nhiên thì chúng ta mới làm được cái câu chuyện này đối với lại điện ảnh, còn các cái lĩnh vực khác nhau thì chúng ta vẫn chưa thực sự có được cái hành lang pháp lý.
Có được những chính sách hỗ trợ đầy đủ, nó phù hợp với lại cái xu hướng này.
Thứ ba nữa là cái câu chuyện về nguồn nhân lực cũng rất là quan trọng.
Vì chúng ta biết được rằng là để chúng ta xuất khẩu được văn hóa thì chúng ta phải có những cái con người.
Tạo ra những cái sản phẩm nó đặc biệt quan trọng, nó có những cái lợi thế, nó có sự khác biệt.
Để từ đó những cái sản phẩm này nó phù hợp với lại cái thị trường quốc tế.
Một cái điểm thiếu nữa của chúng ta là chúng ta thiếu các cái sự kiện.
Để cho chúng ta tham gia vào hoặc là chúng ta tổ chức ra.
Để tạo ra thương hiệu cho các sản phẩm văn hóa của Việt Nam.
Thì tất cả những câu chuyện đó chúng ta cần phải bao quát được.
Để cho chúng ta tạo ra một cái lợi thế, một cái xu hướng xuất khẩu văn hóa.
Của chúng ta ra thế giới và từ đó tạo ra sức mạnh cho dân tộc của chúng ta.
Chúng ta có một công thức chung, đó là trước khi đem bán một thứ gì đó.
Thì chúng ta phải định hình cũng như là xây dựng thương hiệu.
Đối với văn hóa cũng vậy, trước khi muốn đưa nó ra đến trường quốc tế.
Thì cũng phải định hình cho nó và xây dựng cho nó một thương hiệu và chỗ đứng nhất định.
Vậy xin ông cho biết là theo quan điểm của ông thì đối với vấn đề này.
Chúng ta nên bắt đầu từ đâu thưa ông?
Tôi vẫn cho rằng là nhận thức là yếu tố vô cùng quan trọng.
Nhận thức được những cái giá trị, những cái tinh hoa văn hóa của chúng ta.
Những cái giá trị đó phải được sử dụng một cách sáng tạo.
Phù hợp với lại cái ngôn ngữ toàn cầu nhưng có nội dung Việt Nam.
Từ đó thì chúng ta tạo ra những cái sản phẩm.
Thêm vào đó thì chắc chắn là chúng ta cũng phải có những cái sự động viên.
Có một cái môi trường, có một cái sự khuyến khích.
Để từ đó chúng ta tạo ra được một cái môi trường.
Nó hỗ trợ cho việc xuất khẩu các cái sản phẩm hàng hóa của chúng ta.
Chúng ta biết được rằng là trong cái bối cảnh hiện nay.
Thông qua việc xuất khẩu thì chúng ta không chỉ là tạo ra cái sự cạnh tranh.
Không chỉ là nâng cao chất lượng thông qua việc so sánh với các sản phẩm bên ngoài khác.
Mà ngược trở lại, quay đến đất nước của chúng ta.
Thì chúng ta cũng hoàn thiện hơn những cái sản phẩm trong nước.
Đó là lý do tại sao thì tôi luôn luôn mong muốn rằng chúng ta quảng bá nhiều hơn.
Chúng ta xuất khẩu văn hóa của chúng ta nhiều hơn.
Để cho chúng ta tỏa sáng những giá trị văn hóa Việt Nam trên trường quốc tế.
Và đem lại những lợi thế cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Một lần nữa thì xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay của INTV.
Xuất khẩu văn hóa là những hoạt động nhằm củng cố ảnh hưởng, hệ giá trị của một dân tộc.
Thông qua việc truyền bá văn hóa ra thế giới.
Xuất khẩu văn hóa không thể tách rời với việc phát triển một nền công nghiệp văn hóa mạnh.
Những lợi ích to lớn về chính trị, kinh tế, xã hội mà nó mang lại.
Khiến lĩnh vực này giữ vị trí quan trọng hàng đầu trong chiến lược phát triển của nhiều quốc gia.
Sự thành công của những nền công nghiệp văn hóa hàng đầu châu Á và thế giới.
Là những bài học lớn cho việc thúc đẩy xuất khẩu thương hiệu văn hóa Made in Vietnam.
Khi nhắc đến cụm từ xuất khẩu văn hóa, người ta nghĩ ngay đến Hàn Quốc.
Đất nước này đã vực dậy từ một quốc gia bị chia cắt bởi chiến tranh.
Để trở thành một trong những cái nôi của.
Ngành truyền thông đại chúng. Nhìn vào sự phát triển của K-pop, thể thao điện tử và điện ảnh.
Nhận định rằng Hàn Quốc là Hollywood của châu Á cũng không phải là vô căn cứ.
Hàn Quốc đã đầu tư hàng tỷ đô la Mỹ để quảng bá các sản phẩm văn hóa đại chúng.
Và truyền thống của mình như phim ảnh, âm nhạc và trò chơi trực tuyến.
Nhằm tạo ra làn sóng Hàn Quốc đối trọng với các sản phẩm văn hóa đại chúng Hollywood.
Chứng minh rằng không chỉ các quốc gia nói tiếng Anh mới có thể thống trị văn hóa đại chúng toàn cầu.
Nhóm nhạc nam.
BTS và nhóm nhạc nữ Blackpink, K-drama và K-pop đã trở thành những cái tên mang giá trị hàng đầu thế giới.
Giới trẻ tại nhiều quốc gia trên thế giới, đặc biệt là khu vực Đông Nam Á.
Đặc biệt thần tượng, ưa chuộng văn hóa đại chúng Hàn Quốc.
Một nền công nghiệp văn hóa được xuất khẩu thành công không kém, đó là Nhật Bản.
Mặc dù trải qua sự tàn phá của chiến tranh, thiên tai.
Nhưng văn hóa Nhật vươn lên một tầm cao mới với văn hóa anime, manga và điện ảnh.
Hàn Quốc và Nhật Bản đều thành công trong việc thương mại.
Hóa bản sắc của nước họ một cách chuyên nghiệp.
Chất lượng xuất khẩu văn hóa của cả hai nước này cao đến mức khiến cho những nước khác phải quan sát và học hỏi. Tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng cần phải học tập, đấy chính là kinh nghiệm của các cái quốc gia.
Mà có cái nền công nghiệp văn hóa rất phát triển, chúng ta cần phải học tập thứ nhất đấy chính là cái sự phối hợp một cách nhịp nhàng giữa các cơ quan bộ ngành, một cách đó có cái sự thống nhất về nhận thức, hai nữa là cái sự đồng thuận trong hành động, và cái thứ ba nữa là chúng ta phải dành đấy chính là những ưu tiên về nguồn nhân lực, về nguồn vật lực để chúng ta tập trung và đẩy mạnh và phát triển công nghiệp văn hóa. Phải có một cái chiến lược để chúng ta nghiên cứu về thị trường văn hóa. Thị trường văn hóa này có thể là thị trường ở
Trong nước, hai nữa là chúng ta muốn xuất khẩu được thì chúng ta phải nghiên cứu về thị trường của nước ngoài. Công chúng nghệ thuật ở nước ngoài là họ muốn những cái sản phẩm nào, họ đang cần, đang thiếu những sản phẩm nào mà Việt Nam có thể đấy chính là quảng bá, có thể là đầu tư và có thể giới thiệu để thông qua những cái sản phẩm văn hóa như vậy chúng ta sẽ mở rộng hợp tác đầu tư của những cái dự án liên quan tới kinh tế.
Liên quan tới đấy là an ninh quốc phòng hoặc là ngoại giao thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải thực hiện đồng bộ các cái giải pháp.
Trong chiến lược phát triển các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Chính phủ đã xác định 13 lĩnh vực ưu tiên gồm quảng cáo, kiến trúc, thủ công, thiết kế, điện ảnh và video, xuất bản in, phần mềm và các trò chơi giải trí tương tác.
Xuất bản điện tử, âm nhạc, nghệ thuật biểu diễn, nghệ thuật thị giác, truyền hình và phát thanh.
Du lịch văn hóa. Điều này đã tạo khung chính sách thuận lợi cho các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam trong việc khai thác và chuyển hóa hiệu quả các thành tố.
Nhằm tạo ra những sản phẩm văn hóa có chất lượng.
Đặc biệt, sự ra đời của chiến lược vào thời điểm ngành công nghiệp văn hóa đã trở thành mũi nhọn kinh tế của nhiều quốc gia.
Phản ánh sự quan tâm đặc biệt của Đảng và Chính phủ đối với lĩnh vực văn hóa.
Nâng cao vai trò, đóng góp của văn hóa.
Phát triển bền vững kinh tế xã hội và hội nhập quốc tế.
Từ đó đưa văn hóa thực sự đứng ngang hàng với kinh tế, chính trị.
Thúc đẩy xuất khẩu văn hóa thương hiệu Made in Việt Nam sẽ là một hành trình nhiều cơ hội và thách thức đối với văn hóa Việt.
Hành trình vạn dặm luôn khởi đầu từ những bước chân đầu tiên.
Và có lẽ trên hành trình xuất khẩu văn hóa Việt.
Những bước chân bắt đầu phải là việc xây dựng được nền công nghiệp văn hóa chuyên nghiệp, định vị thương hiệu văn hóa Việt uy tín.
Chương trình An ninh văn hóa ngày hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị khán giả trong chương trình sau.